chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Căn biệt thự trăm tỷ của một đại gia ở Quảng Ninh đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Tại hiện trường, ngọn lửa bùng lên rất lớn, xuất phát từ bên trong căn biệt thự, cột khói bốc cao hàng chục mét.
Vụ việc thu hút nhiều người dân xung quanh theo dõi, chia sẻ trên mạng xã hội.
Theo một số nhân chứng, ngọn lửa bốc lên từ căn bếp của biệt thự rồi nhanh chóng lan rộng ra toàn bộ các phòng khác thuộc biệt thự này.
Lửa cùng với khói đen bốc lên ngùn ngụt.
Theo người dân ở gần đó.
Trước lúc phát hiện đám cháy bốc lên, họ có nghe thấy tiếng nổ lớn phát ra từ phía ngôi biệt thự này.
Lúc sau thì lửa cháy ngùn ngụt dữ dội, khói bốc cao đen đặc.
Nhìn từ xa, cột khói đen bốc cao hàng chục mét.
Phía ngoài biệt thự, người dân đứng theo dõi vụ việc và bàn tán xôn xao.
Theo người chia sẻ vụ việc, nguyên nhân là do nổ bình ga.
Hiện tại, tài sản thiệt hại và số người bị thương chưa được thống kê cụ thể.
Đây là căn biệt thự lớn của gia đình ông Hát ở khu Diên Thủy.
Căn biệt thự này được người dân dự đoán có giá trị hàng triệu đô la Mỹ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ninh đã huy động 4 xe cứu hỏa đến hiện trường triển khai phương án dập lửa.
Trong đó có cả xe thang cùng với nhiều chiến sĩ đến hiện trường tổ chức dập lửa.
Tuy nhiên do trong biệt thự có nhiều đồ gỗ giá trị nên lửa cháy ngùn ngụt, công tác chữa cháy gặp khó khăn.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ cháy có hai người mắc kẹt ở bên trong, gồm vợ của chủ nhà và người giúp việc.
Khi xảy ra vụ việc, người giúp việc ở bên dưới tầng 1 nên tự thoát ra ngoài trước khi lửa bùng lên dữ dội.
Còn người vợ của chủ nhà bị mắc kẹt ở tầng trên, được lực lượng chức năng tiếp cận, đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả.
Ông Trần Ngọc Hương, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả xác nhận.
Bệnh nhân nữ tên Trần Thị Hát, sinh năm 1976, vợ của chủ căn biệt thự vừa bốc cháy tại phường Cẩm Bình.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, nhập viện trưa nay trong tình trạng tim đã ngừng tuần hoàn, ngừng hô hấp.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả cho biết, mặc dù các bác sĩ đã tích cực cấp cứu, nhưng bệnh nhân đã tử vong trước khi nhập viện.
Hiện thi thể của nữ bệnh nhân đang được cơ quan chức năng khám nghiệm tử thi để xác định nguyên nhân.
Phục vụ công tác điều tra.
Đến khoảng 12 h 15 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã cơ bản dập tắt được đám cháy.
Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với lực lượng chức năng thành phố Cẩm Phả tiến hành phong tỏa hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại.
Theo thông tin ban đầu, tại thời điểm xảy ra cháy trong căn biệt thự có vợ của ông Hòa và một người là giúp việc bị mắc kẹt.
Sau đó hai nạn nhân đã leo thang dây thoát hiểm ra ngoài và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Chủ tịch UBND thành phố Cẩm Phả Nguyễn Mạnh Cường đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy và điều tra nguyên nhân.
Một lãnh đạo thành phố Cẩm Phả cho biết, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã dập tắt được ngọn lửa vào lúc gần 12 giờ.
Thiệt hại trong vụ cháy đang được làm rõ.
Cũng theo vị lãnh đạo này, nguyên nhân của vụ cháy ban đầu được nhận định có thể là do chập điện.
Theo người dân sinh sống gần hiện trường, biệt thự trên được xây dựng rất hoành tráng.
Trên diện tích đất rất rộng.
Nội thất đều được chủ nhân làm bằng gỗ và có giá trị lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Căn biệt thự nằm tại khu đô thị ven biển, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, cách quốc lộ 18A khoảng 200 m.
Căn biệt thự này mới được xây hoàn thiện khoảng 3 năm, có diện tích hơn 1.000 m2.
Cao 4 tầng. Tại hiện trường, nhiều vật dụng trong biệt thự bị cháy hoàn toàn, xung quanh tòa nhà có nhiều vị trí bị cháy xém.
Hiện lực lượng chức năng đang khám nghiệm.
Hiện trường làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Đến thời điểm này, thiệt hại về người là một người đã tử vong do mắc kẹt bên trong.
Đồng thời biệt thự có giá trị hàng trăm tỷ đồng cũng đang bị cháy xém.
Những tin tức mới nhất về vụ cháy này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.